Trao đổi với Dân Trí, chị Nguyễn Thị Thanh Huyền, sống tại Cổ Nhuế, Hà Nội, bác dâu bên nội của bé DNA cho biết.
Bố mẹ bé A đã kết hôn được hơn 10 năm nay, hai vợ chồng đến với nhau do mai mối.
Do bố cháu bé không được nhanh nhẹn nên mẹ càng đáng trụ cột gia đình.
Cả hai sinh được ba người con, trong đó bé A là con út.
Tuy nhiên, vào tháng 6 năm 2021, bố mẹ cháu đã ly hôn.
Bé A về sống với mẹ, còn bố cháu nuôi hai chị lớn.
Giờ tối qua tôi đi làm về thì nhận được tin cháu có dị vật ở đầu phải nhập viện.
Gia đình tôi rất bàng hoàng, chị Huyền cho hay.
Đáng chú ý, theo chị Huyền, những khoảng thời gian cháu A về ở cùng bên nội.
Cháu bé vẫn rất khỏe mạnh, vui vẻ hoạt bát.
Tuy nhiên, chỉ trong vòng vài tháng sau khi bố mẹ cháu ly hôn và cháu sống với mẹ thì cháu đã phải nhập viện 4 lần.
Lần đầu tiên, cháu bị dị vật ở mũi phải lên Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Sang lần thứ hai, cháu bị ngộ độc thuốc sâu phải đưa vào bệnh viện Thạch Thất.
Sau đó đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Lần thứ ba, chỉ cách đây tầm một tháng, tôi được thông báo cháu có ba cái đinh trong đường tiêu hóa.
Và đến lần này thì cháu bị nghi cắm đinh vào đầu.
Chị Huyền chia sẻ, tôi là người làm mẹ, con tôi sức ra cũng đã thấy xót xa.
Bây giờ cháu tôi thập tử nhất sinh như vậy, làm sao chúng tôi chịu được?
Chị Huyền chảy nước mắt.
Theo anh Đỗ Hữu Toàn, bác ruột bên nội của cháu A.
Từ khi cháu bé nhập viện, bên gia đình nhà nội đã cố liên lạc với mẹ cháu bé.
Để có thể biết được tình trạng của cháu nhưng đều không được.
Gia đình chúng tôi rất bức xúc, mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc để làm rõ sự việc.
Anh Toàn nhấn mạnh.
Trước đó, ngày 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận cháu bé DNA 3 tuổi.
Ở Canh Đậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Kết quả phim chụp X quang cho thấy bé có đinh trong sọ.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm theo dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Túc trực tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, người bác đang đội cháu A cho biết.
Trong những tháng gần đây, cháu đã phải nhập viện 4 lần.
Khi mẹ đón cháu đi thì bắt đầu xảy ra sự việc.
Lần đầu tiên, cháu có dị vật trong mũi, nhưng mẹ cháu bảo cháu bị bệnh lý.
Lần thứ hai, tôi nhận được tin là cháu bị ngộ độc phải đưa đến bệnh viện Thạch Thất.
Sau đó còn được đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tôi đã gọi điện cho bác sĩ vì muốn làm rõ tại sao cháu lại bị ngộ độc thuốc sâu.
Một đứa trẻ không thể uống thuốc sâu được như thế.
Lần thứ ba, sau khi ra viện được 15 ngày, cháu lại tiếp tục nuốt ba cái đinh trong bụng.
Trong đó một cái ở cổ họng, hai cái ở hậu môn.
Và hôm qua, khi tôi đi làm về lại nhận được thông tin cháu bị bắn 9 cái đinh vào đầu.
Bác sĩ cũng cho biết vết thương này đã rất lâu rồi.
Chiều ngày 18 tháng 1, lãnh đạo công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang điều tra nguyên nhân cháu bé 3 tuổi nhập viện trong tình trạng có vật thể lạ giống đinh ở hộp sọ.
Hiện công an huyện Thạch Thất đã triệu tập nhiều người để điều tra nguyên nhân.
Đại diện phòng công tác xã hội, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang làm việc với cơ quan công an.
Sau khi làm việc với những công an, bệnh viện sẽ cung cấp thông tin cũng như tình trạng sức khỏe của cháu bé.
Cảnh báo dị vật đường thở ở.
Trẻ em.
Liên tiếp trong 2 ngày, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm tiếp nhận nội soi cho 3 trường hợp trẻ bị dị vật đường thở.
Trường hợp đầu tiên là bé gái 2 tuổi, được Bệnh viện Nhi tuyến trước chuyển đến Bệnh viện Nhi Đồng 2 vì khó thở, tím.
Trước đó, mẹ cho bé ăn lúc bé đang khóc, đột ngột ho sặc, khó thở, mẹ đưa bé tới bệnh viện.
Tại khoa cấp cứu, bé được đặt ống nội khí quản, thở máy nhưng vẫn tím.
Ekip nội soi gồm bác sĩ hô hấp và tai mũi họng thực hiện lấy dị vật khẩn.
Dị vật được lấy ra là một con tép ở phế quản gốc trái. Sau khi dị vật được lấy ra, bé hết khó thở, rút được nội khí quản và tình trạng ổn định.
Trường hợp thứ hai là bé trai 4 tuổi, nhập viện vì khò khè kéo dài 4 tháng, khám và điều trị nhiều nơi vẫn không đỡ.
Bé được chụp CT scan ngực ở bệnh viện tuyến trước, phát hiện phế quản gốc phải có bất thường.
Nghi có vật lạ trong lòng phế quản nên chuyển bệnh viện Nhi Đồng 2.
Bé được nội soi phế quản bằng ống soi mềm và gắp ra dị vật là một mảnh nhựa đồ chơi.
Mẹ cũng không biết là bé đã hít dị vật vào đường thở khi nào.
Chỉ nhớ là cách đây khoảng 4 tháng, thấy bé có ho sặc và khò khè sau khi chơi đồ chơi một mình.
Trường hợp thứ ba là bé gái 2 tuổi, được bà cho ăn hạt bí ở nhà. Bé đang ăn thì ho sặc sụa rồi tím tái.
Gia đình đưa bé đến bệnh viện gần nhà sơ cứu rồi chuyển tới bệnh viện Nhi Đồng 2 trong tình trạng lơ mơ, suy hô hấp, co gồng tay chân.
Bé được đặt nội khí quản, thở máy và nội soi phế quản cấp cứu trong đêm, hút ra nhiều mảnh hạt bí làm tắc bít đường thở.
Sau can thiệp, bé được chăm sóc tại khoa hồi sức. May mắn là bé phục hồi được tri giác và hô hấp ổn định.
Theo các bác sĩ, dị vật đường thở ở trẻ em rất dễ xảy ra vì trẻ còn đang ở tuổi khám phá và chưa ý thức được nguy cơ hít sặc.
Mức độ nguy kịch khi dị vật kẹt trong đường thở có nhiều mức độ.
Khó thở dữ dội và tử vong ngay trong vòng vài phút nếu dị vật bít tắc hoàn toàn khí quản.
Suy hô hấp, tím tái nếu dị vật bít tắc một phần khí quản, di chuyển trong khí quản hoặc bít hoàn toàn phế quản gốc một bên.
Thiếu oxy kéo dài có thể gây tổn thương não.
Ho, khò khè kéo dài, không đáp ứng điều trị nếu dị vật bít một phần phế quản gốc hoặc phế quản thùy.
Viêm phổi khu trú một vị trí kéo dài nếu dị vật lọt sâu vào đường thở.
Viêm phổi nặng nếu dị vật có tính chất dễ gây viêm như các loại hạt chứa dầu.
Do đó, phụ huynh cần lưu ý không cho trẻ cười đùa hoặc nói lúc thức ăn đang trong miệng.
Không cho trẻ ăn lúc đang khóc, đang ho, không sử dụng ống hút để hút các thức ăn, uống có dạng hạt tròn.
Không cho trẻ ăn các thức ăn dễ sạc vào đường thở như hạt dưa, hạt bí, hạt đậu.
Trẻ tập ăn dặm nên sử dụng thức ăn mềm để không tạo thành dị vật khi trẻ cắn nát.
Bé gái được mẹ đưa đến viện chiều tối qua trong tình trạng hôn mê, co giật toàn thân.
Sau khi chiếu chụp, các bác sĩ ở huyện Thạch Thất phát hiện nhiều vật thể lạ nghi là đinh gỗ ghim vào tổ chức não của bé.
Ngày 18 tháng 1, trao đổi với phóng viên của báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ Vương Trung Kiên.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất Hà Nội cho biết, viện đang phối hợp với công an huyện Thạch Thất điều tra tình hình này.
Theo vị bác sĩ Kiên, cuối giờ chiều ngày 17 tháng 1.
Bệnh viện tiếp nhận một bé gái 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật toàn thân.
Các bác sĩ đã cấp cứu, đặt ống nội khí quản cho bé gái.
Trong quá trình cấp cứu, hình ảnh chụp phim cho thấy có nhiều hình ảnh lạ giống như đinh ghim trong sọ não bé.
Ngoài ra, quá trình thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Dựa vào các biểu hiện lâm sàng, các thầy thuốc chuẩn đoán bé bị viêm màng não do nhiễm trùng.
Có khả năng do dị vật trong hộp sọ gây ra.
Sau khi cấp cứu, các bác sĩ của chúng tôi chuyển bệnh nhân lên bệnh viện Sanh Pôn.
Với lời nhắn với các đồng nghiệp tuyến trên để ý về hình ảnh lạ đó.
Tại đây, bé tiếp tục được chụp cắt lớp đa dãy và phát hiện có 9 dị vật trong hộp sọ.
Hình dạng giống như đinh gỗ ghim đâm vào tổ chức não, bác sĩ Kiên nói.
Cập nhật thông tin mới nhất vào cuối giờ chiều ngày 18 tháng 1.
Tình trạng em bé đang điều trị ở khoa hồi sức nhi, bệnh viện Sanh Pôn, tình trạng rất nguy kịch.
Cũng theo giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất, sau khi nắm được thông tin trên.
Bệnh viện đã sâu chuỗi lại lịch sử bệnh án của bé gái.
Theo đó, khoảng 3 tháng trước, bệnh nhi từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Được đưa lên cấp cứu rồi gia đình lại chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé gái này phải nhập viện ở Thạch Thất vì có dị vật đường tiêu hóa.
Được biết, trước khi nhập viện lần này khoảng 5 ngày, bệnh nhi đau tai và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn ngày ba lần.
Trước khi vào viện 30 phút, bé nôn thêm một lần và bắt đầu lơ mơ.
Được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê, co giật, lãnh đạo bệnh viện kể.
Nhận thấy những dấu hiệu bất thường, theo quy trình, bệnh viện đã trình báo công an huyện Thạch Thất.
Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất và phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Vị lãnh đạo này cũng cho biết trong hôm nay, Công an huyện Thạch Thất đã đến bệnh viện Thạch Thất.
Và bệnh viện Sanh Pôn để làm việc về trường hợp trên.